Thưa quý vị, trong chương trình công tác tham dự hội nghị COP28 và hoạt động song phương tại UAE.
Sáng nay, theo giờ địa phương, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã tiếp ông Thani bin Ahmed Al Zeyoudi.
Quốc vụ Khanh phụ trách Bộ Kinh tế, cùng đại diện một số tập đoàn kinh tế lớn của UAE.
Tại cuộc tiếp Quốc vụ Khanh phụ trách Bộ Kinh tế UAE, Thủ tướng cho biết trong các cuộc gặp.
Tổng thống UAE đã khẳng định không có hạn chế với hàng hóa Việt Nam và UAE.
Và khuyến khích tối đa đầu tư của UAE vào Việt Nam.
Ue mong muốn hợp tác với Việt Nam để triển khai thành lập trung tâm nghiên cứu của Microsoft tại Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị hai bên tiếp tục thúc đẩy sớm hoàn thành đàm phán hiệp định cepa.
Với cách làm linh hoạt, thực tiễn, kịp thời tháo gỡ các vấn đề phát sinh.
Thủ tướng hoan nghênh các tập đoàn doanh nghiệp, quỹ đầu tư của UAE tìm hiểu cơ hội.
Và tiếp tục mở rộng hoạt động hợp tác đầu tư tại Việt Nam.
Cho biết Việt Nam đang xây dựng chính sách ưu đãi đầu tư với các ngành, lĩnh vực mới nổi, công nghệ cao.
Mà 9 doanh nghiệp tham gia cuộc tiếp rất quan tâm.
Nhân dịp này, Thủ tướng Phạm Minh Chính và ông Thani bin Ahmed Al Zeyoudi.
Quốc vụ khanh phụ trách thương mại quốc tế, Bộ Ngoại thương UAE đã chứng kiến trao các biên bản ghi nhớ.
Hợp tác giữa cảng Abu Dhabi và Cục Hàng hải Việt Nam, giữa tập đoàn công nghệ số Sirius IHC.
Và Cục Chuyển đổi số Quốc gia, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Cũng dịp này, trước đó vào ngày 2 tháng 12, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã gặp.
Chủ tịch nước Cộng hòa Cuba Miguel Díaz Canel, tiếp Chủ tịch Ngân hàng Thế giới Ajay Banga.
Tại cuộc gặp Chủ tịch nước Cộng hòa Cuba Miguel Díaz Canel, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Khẳng định Việt Nam luôn coi trọng, giữ gìn và quyết tâm làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ truyền thống.
Của đoàn kết và hợp tác toàn diện Việt Nam Cuba, sát cánh ủng hộ sự nghiệp cách mạng chính nghĩa.
Của nhân dân Cuba, Thủ tướng Chính phủ trân trọng chuyển lời thăm hỏi của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng và lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam tới đồng chí Miguel Díaz Canel.
Cùng lãnh đạo Đảng, Nhà nước Cuba và trân trọng mời các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Cuba thăm Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa Cuba Miguel Díaz Canel chân thành cảm ơn sự hỗ trợ quý báu của chính phủ.
Và nhân dân Việt Nam dành cho Cuba, đánh giá quan hệ Cuba Việt Nam là biểu tượng tốt đẹp được Chủ tịch.
Fidel Castro, Chủ tịch Hồ Chí Minh và các thế hệ lãnh đạo hai nước dày công vun đắp qua nhiều giai đoạn.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí tăng cường phối hợp lập trường, trao đổi tiếp xúc tại các diễn đàn đa phương.
Là truyền thống tốt đẹp giữa hai nước, hai bên nhất trí phối hợp chặt chẽ hơn nữa để thúc đẩy hợp tác.
Kinh tế, đầu tư thương mại, trong đó có hợp tác nông nghiệp, bảo đảm an ninh lương thực.
Tại cuộc gặp Chủ tịch Ngân hàng Thế giới Ajay Banga, hai bên thống nhất đẩy nhanh tiến độ các dự án hiện có.
Đồng thời thúc đẩy các dự án chiến lược quy mô lớn có tác động lan tỏa, một số dự án thế hệ mới tiềm năng.
Trong khuôn khổ khoản vay 5 7 tỷ đô la Mỹ của World Bank cho Việt Nam trong 3 năm tới, gồm dự án thúc đẩy phát triển.
Năng lượng tái tạo Việt Nam, dự án trồng 1 triệu hectare lúa năng suất cao, phát thải thấp, dự án đường sắt cao tốc Hà Nội Hòa Lạc.
Đầu tư cơ sở hạ tầng thích ứng với biến đổi khí hậu tại đồng bằng sông Cửu Long và các dự án chuyển đổi số.
Chuyển đổi xanh, Thủ tướng Chính phủ đề nghị World Bank thành lập một trung tâm khu vực, đặt văn phòng tại Việt Nam.
Chủ tịch World Bank đánh giá cao ý tưởng này của Thủ tướng, khẳng định sẽ nghiên cứu nghiêm túc về việc thiết lập một trung tâm khu vực.
Cũng nhân dịp tham dự hội nghị thượng đỉnh hành động khí hậu thế giới, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã tiếp lãnh đạo các tập đoàn.
Trong lĩnh vực về năng lượng. Đó là tập đoàn Copenhagen Infrastructure Partners CIP của Đan Mạch và lãnh đạo tập đoàn.
Enterprise Energy Group EE của Vương quốc Anh.
Chia sẻ về tình hình phát triển điện gió ngoài khơi và năng lượng tái tạo của các tập đoàn, lãnh đạo tập đoàn CIP và EE đề nghị.
Chính phủ Việt Nam chỉ đạo các ngành địa phương phối hợp thúc đẩy các dự án hợp tác đầu tư của tập đoàn, đồng thời đề xuất một số dự án.
Có thể hợp tác trong tương lai, sẵn sàng cùng Việt Nam thực hiện kế hoạch huy động nguồn lực trong CETP và kế hoạch giảm phát thải ròng.
Bằng không vào năm 2050. Thủ tướng.
Chính phủ Phạm Minh Chính đánh giá cao hoạt động có hiệu quả của các tập đoàn trong thời gian qua, trong đó có các dự án phát triển điện gió ngoài khơi Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị các tập đoàn phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành, đơn vị và các địa phương của Việt Nam để triển khai hiệu quả các dự án của tập đoàn.
Tại Việt Nam, nghiên cứu, hợp tác, tìm kiếm cơ hội đầu tư, tham gia sâu hơn vào các dự án điện, năng lượng tái tạo tại Việt Nam.
Và cũng nhân dịp tham dự hội nghị thượng đỉnh hành động khí hậu thế giới tại thành phố Dubai, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã gặp Thủ tướng Thụy Điển Ulf Kristersson.
Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống với Thụy Điển.
đề nghị hai bên thúc đẩy các hoạt động trao đổi đoàn các cấp đặc biệt là cấp cao nhất là trong năm hai nghìn hai mươi bốn khi hai nước kỷ niệm năm mươi năm năm thiết lập quốc gia việt nam
Khi hai nước kỷ niệm 55 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, tạo cơ sở củng cố và làm sâu sắc hơn nữa hợp tác song phương, chia sẻ thông tin và kinh nghiệm phát triển đất nước.
Hai nhà lãnh đạo cùng trao đổi về việc hai nước cần đẩy mạnh hơn nữa hợp tác trên tất cả các lĩnh vực, đặc biệt là kinh tế, thương mại, đầu tư, chuyển đổi số, chuyển đổi xanh, kinh tế tuần hoàn, giáo dục đào tạo, mở rộng visa du lịch để thuận lợi hóa giao lưu nhân dân.
Thủ tướng cũng mong muốn Thụy Điển chia sẻ kinh nghiệm thành công với Việt Nam trong lĩnh vực phát triển văn hóa, con người, an sinh xã hội.
Nhân dịp này, hai bên cũng nhất trí tiếp tục tăng cường hợp tác chặt chẽ tại các diễn đàn đa phương, làm cầu nối hợp tác ASEAN EU.
Đồng thời, hai nhà lãnh đạo đã trao đổi về nhiều vấn đề quốc tế khu vực, trong đó có vấn đề Biển Đông.
Thưa quý vị.
Trong ba khâu đột phá được Nghị quyết Đại hội 13 Công đoàn Việt Nam đặt ra, đó là đẩy mạnh đối thoại, thương lượng tập thể.
Và trọng tâm là tiền lương, tiền thưởng, thời giờ làm việc, nghỉ ngơi và an toàn vệ sinh lao động.
Để thực hiện được, cần có nhiều giải pháp, trong đó phải nâng cao kỹ năng đàm phán cho cán bộ công đoàn cấp cơ sở.
Trong 5 năm qua, công đoàn đã kiến nghị tiền lương tối thiểu vùng tăng 25,34%, trung bình tăng 5% mỗi năm.
Kết quả đó đã góp phần giảm số cuộc ngừng việc tập thể, giảm 55.
Tuy nhiên, tiền lương tối thiểu chưa đáp ứng được nhu cầu tối thiểu của người lao động.
Có rất nhiều những cái áp lực xung quanh cả về biến động về đời sống vật chất cũng như là tinh thần của người lao động.
Chính vì vậy, một trong những cái yêu cầu đặt ra đó chính là cần phải nâng cao được cái chất lượng về cuộc sống.
Và muốn được nâng cao về chất lượng sống thì cần có một cái thỏa thuận, có những cái thỏa ước lao động, những cái thương lượng tập thể.
Công đoàn là đóng vai trò hết sức quan trọng, đặc biệt là trong những cái doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Hoặc cái doanh nghiệp vốn tư nhân thì ông chủ tịch công đoàn ông phải nắm được tất cả các cái chế độ chính sách.
Ông phải là cái hạt nhân tập hợp được đoàn viên công đoàn của mình để có thể đủ thương lượng với ông chủ.
Thương lượng với lãnh đạo của doanh nghiệp để đưa ra được những cái quyền lợi tốt nhất cho người lao động.
Chính vì vậy, đẩy mạnh đối thoại, thương lượng.
Tập thể về tiền thưởng, thời gian làm việc, thời gian nghỉ ngơi, an toàn vệ sinh lao động là một trong ba khâu đột phá của nhiệm kỳ.
Là nhiệm vụ hàng đầu của mỗi tổ chức công đoàn, mỗi cán bộ công đoàn cần chú trọng thực hiện, đặc biệt là ở cấp cơ sở.
Tại cuộc họp báo sau đại hội, Phó Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã khẳng định đối thoại.
Thương lượng về tiền lương sẽ tập trung cao nhất bởi đây là vấn đề được người lao động quan tâm cao nhất nhằm bảo đảm cuộc sống.
Muốn vậy, Công đoàn Việt Nam sẽ phải tập trung đào tạo nâng cao cái kỹ năng rồi kiến thức cho cán bộ công đoàn các cấp, đặc biệt là cán bộ công đoàn cơ sở về vấn đề tiền lương rồi.
Đàm phán, thương lượng. Cái thứ hai thì chúng tôi cũng đồng thời trong việc tham gia vào xây dựng chính sách thì chúng tôi cũng quan tâm tiếp tục là nghiên cứu để sửa đổi cái cơ chế tiền lương tối thiểu hiện nay, ngay cả vấn đề xác định vùng khi mà những địa phương mà đã phát triển thì chúng ta cũng cần phải nâng vùng của một số những cái huyện, thị, thành phố.
Vì khi nâng vùng thì cái mức lương của người lao động thường cũng cao hơn.
Trong xây dựng chính sách, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cũng hướng tới bảo đảm sự công bằng giữa giờ làm việc.
Của người lao động khu vực cơ quan hành chính nhà nước 40 giờ một tuần và khu vực doanh nghiệp 48 giờ một tuần.
Tạo điều kiện để người lao động nghỉ ngơi, tái sản xuất sức lao động, chăm sóc con cái, bảo đảm hạnh phúc gia đình.
Để hỗ trợ các doanh nghiệp tận dụng tốt cơ hội từ các hiệp định thương mại tự do FTA.
Chính phủ và các bộ ngành đã ban hành các chính sách tài khóa giúp đa dạng hóa nguồn vốn tín dụng.
Tuy nhiên, trên thực tế, việc tiếp cận nguồn tài chính của doanh nghiệp vẫn còn nhiều khó khăn.
Thống kê của Vụ Chính sách Thương mại Đa biên Bộ Công Thương, tỷ trọng xuất khẩu sang thị trường châu Âu.
Trong tổng xuất khẩu chung năm vừa qua chỉ đạt khoảng 12%.
một trong những nguyên nhân chính
Khiến các doanh nghiệp nhỏ và vừa chưa tiếp cận được các FTA thế hệ mới.
Đến từ khó khăn trong tiếp cận các nguồn vốn và nguồn tài chính.
Tỷ lệ doanh nghiệp có khoản vay từ ngân hàng và tổ chức tín dụng chỉ đạt mười ba.
Tỷ trọng cho vay không dựa trên bất động sản chỉ giao động ở mức 2.
25 đến 30%. Việc mà tiếp cận nguồn vốn thực sự là đó là khó khăn cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa như chúng tôi.
Bởi vì sao khi mà ngân hàng cho vay.
Họ cần tài sản này, cần nhà xưởng này, cần máy móc này.
Thì mới có cho vay.
và việc tiếp cận của các doanh nghiệp của chúng tôi cũng rất là nhiều khó khăn
Cơ chế của ngân hàng nó có thể tốt hơn để doanh nghiệp có thể tiếp cận được.
Tại vì là với những cái đơn hàng lớn.
Thì ngoài việc khách hàng có thể ứng.
Thì chúng tôi vẫn phải bỏ ra một số vốn rất là lớn.
Khảo sát của Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Có đến 55,6 doanh nghiệp khó khăn trong việc tiếp cận tín dụng.
Tổ chức quốc tế IFC cũng đánh giá.
70% doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam khó và không thể tiếp cận được vấn đề tài chính.
Mặc dù chính phủ cho đến thời điểm này đã có những cái nghị quyết.
Những cái chủ trương về việc bù lãi suất vay cho doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ trong ngành chế tạo.
Nhưng mà thực tế là vẫn chưa có doanh nghiệp nào được bù lãi suất cả.
Tất cả những chính sách này đều là vẫn còn trên giấy.
Nếu như lãi suất vay của ngân hàng mà được bù độ khoảng từ 4.
Thì tôi tin là doanh nghiệp Việt Nam có thể cạnh tranh rất là tốt với lại các doanh nghiệp khác ở trên toàn cầu.
Nguồn vốn tín dụng là thiết yếu và then chốt với doanh nghiệp.
Để chuyển đổi công nghệ sản xuất, đầu tư đáp ứng những tiêu chuẩn phát triển bền vững của thị trường FTA.
Để tận dụng các FTA này tốt hơn.
Theo các chuyên gia, chính phủ thời gian tới cần chỉ đạo các địa phương mở rộng.
Đẩy mạnh cho việc phát triển quỹ bảo lãnh doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Quỹ này đồng hành cùng với ngân hàng để bảo lãnh cho doanh nghiệp khó khăn.
Thiếu điều kiện vay vốn được tiếp cận vốn tín dụng.
Thực hiện quyết định số 588 của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt đề án vận động nguồn lực xã hội.
Hỗ trợ trẻ em các xã đặc biệt khó khăn thuộc vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Giai đoạn từ năm 2019 đến năm 2025, tỉnh Yên Bái đã vận động và nhận được các nguồn lực hỗ trợ.
Từ các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp, các tổ chức cá nhân hỗ trợ các trẻ em vùng cao.
Từ năm 2019 đến nay, đã có gần 92.000 lượt trẻ em vùng dân tộc thiểu số và miền núi của tỉnh Yên Bái.
Được hỗ trợ hơn 22 tỷ đồng.
Qua đó đã cải thiện tình trạng sức khỏe.
Dinh dưỡng thông qua khám chữa bệnh, hỗ trợ bữa ăn dinh dưỡng cho trẻ em lứa tuổi mầm non.
Tiểu học tham gia hoạt động văn hóa vui chơi giải trí.
Ngoài ra, đề án đẩy lùi tình trạng tảo hôn, hôn nhân cận huyết thống và xuất cảnh trái phép.
Ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi tỉnh Yên Bái giai đoạn 2023-2025 đã được thực hiện.
Địa bàn 8 huyện thị xã vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi trong tỉnh.
Tỉnh Yên Bái phấn đấu đến năm 2025, cơ bản đẩy lùi tình trạng tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống.
Ở vùng dân tộc thiểu số và miền núi, giảm 30% số người xuất cảnh trái phép trên địa bàn tỉnh.
so với giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Liên quan đến vụ việc cán bộ kiểm lâm thuộc khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô, tỉnh Đắk Lắk bị bắn tử vong.
Trong khi đang làm nhiệm vụ. Ngày hôm nay, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức đoàn công tác đi nắm bắt tình hình.
Và thăm viếng cán bộ tử vong.
Thông tin ban đầu vào lúc 5 giờ sáng ngày 2 tháng 12, kiểm lâm viên Nguyễn Kim Anh đi kiểm tra rừng thuộc thôn Giang Đông.
Xã Ia Đắc, sau đó không thấy anh về trạm nên lực lượng của trạm tổ chức tìm kiếm thì phát hiện anh Nguyễn Kim Anh tử vong.
Tại dãy ngô của người dân với thương tích 14 vết thương do bị bắn vào vùng bụng bằng súng đạn hoa cải.
Các lực lượng chức năng đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Chi cục Kiểm lâm tỉnh Đắk Lắk đề nghị khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô động viên tinh thần, tư tưởng cán bộ kiểm lâm trạm kiểm lâm số 2.
Tăng cường lực lượng cho trạm để thực hiện nhiệm vụ quản lý bảo vệ rừng, tránh tình trạng các đối tượng lợi dụng tình hình.
Thực hiện các hành vi xâm phạm tài nguyên rừng.
Thưa quý vị, ngày hôm nay tại cửa khẩu quốc tế Móng Cái đã diễn ra chương trình Chạy giao lưu hữu nghị quốc tế Việt Trung lần thứ nhất năm 2023.
1.000 vận động viên đã tham gia cung đường dài hơn 10 km, chạy qua cặp cửa khẩu Móng Cái Việt Nam và Đông Hưng của Trung Quốc, tạo nên một hoạt động đặc biệt.
Trại giao lưu hữu nghị quốc tế Việt Trung là hoạt động văn hóa thể thao.
Nằm trong chuỗi các sự kiện của hội chợ thương mại.
Du lịch quốc tế Việt Trung Móng Cái Đông Hưng lần thứ 15 năm 2023.
Đồng thời là sự kiện đặc biệt thu hút sự chú ý của truyền thông trong nước và quốc tế.
Với tinh thần thể thao đoàn kết, lấy thể thao văn hóa kết nối tỉnh hữu nghị.
Các vận động viên đã cống hiến cho khán giả, nhân dân hai nước những hình ảnh đẹp về sức khỏe, tinh thần thân thiện mến khách của hai quốc gia, dân tộc.
Qua đó nhằm động viên đông đảo các tầng lớp nhân dân hai địa phương tham gia tập luyện thể dục thể thao, nâng cao sức khỏe, nâng cao chất lượng cuộc sống.
Xây dựng lối sống và môi trường văn hóa lành mạnh, góp phần thúc đẩy giao lưu các hoạt động văn hóa thể thao giữa hai địa phương.
Móng Cái Việt Nam và Đông Hưng Trung Quốc, tăng cường giao lưu kết nối, trao đổi kinh nghiệm giữa những vận động viên yêu thích môn thể thao chạy bộ của Việt Nam.
Với các vận động viên đến từ Trung Quốc và các nước trong khối ASEAN.
Đây chính là sân khấu chính của chương trình giao lưu hát đối.
Lời ca tiếng hát thắm tình hữu nghị, những màn múa đặc sắc văn hóa của hai nước được các ca sĩ, diễn viên thể hiện xuất sắc, mang lại nhiều cảm xúc cho người xem.
Sau một đợt Covid thì hai nước chưa có nhiều trải nghiệm để giao lưu với nhau, thì em cũng mong là sau đợt giao lưu này thì có thể hợp tác giữa Trung Quốc và Việt Nam trở nên thân thiết hơn. Mong muốn là hai hai nước là có nhiều buổi giao lưu như thế, cứ hàng năm và như thế là kết nối lại rất là tốt về vấn đề về giao thương, về tình, về giao lưu và giao thương. Giao lưu hát đối trên sông biên giới Bắc Luân là một hoạt động.
em cũng mong là sau đợt giao lưu này thì có thể hợp tác giữa trung quốc và việt nam trở nên thân thiết hơn
mình muốn là hai nước có nhiều buổi giao lưu như thế

và sự hỗ trợ nhiệt tình của nhân dân hai nước việt nam trung quốc
thể hiện mối quan hệ hợp tác toàn diện bền vững giữa hai địa phương hai nước